Sáng nay ngày 16 tháng 8, ngày làm việc cuối cùng của phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu cho ý kiến vào báo cáo kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn.
2014-2018. Theo báo cáo kết quả giám sát, trong 4 năm từ 2014 đến 2018 đã có trên 13 vụ cháy, làm chết 346 người, hơn 800 người bị thương.
Gây thiệt hại về tài sản ước tính trên 6 tỷ đồng và trên 6 hectare rừng.
Điều đáng nói, địa bàn cháy chủ yếu là tại các khu vực thành thị chiếm 60%.
Tại cuộc làm việc, nhiều ý kiến cũng cho rằng đoàn giám sát cần đưa ra các giải pháp hiệu quả để giải quyết tình trạng tồn tại hiện nay của công tác phòng cháy chữa cháy.
Như thiết bị cũ lạc hậu, trong khi quy mô các nhà cao tầng ngày càng nhiều.
Trong báo cáo giờ cũng đưa ra như thế là tới còn 2.662 các cái công trình chúng ta đã đưa vào hoạt động rồi.
Nhưng mà chưa thẩm duyệt, chưa được có chứng nhận về phòng cháy chữa cháy.
Và đặc biệt tôi quan tâm đến 110 các cái chung cư, các cái nhà cao tầng mà đã cho dân vào ở đây rồi.
Mà chưa có một cái nghiệm thu gì phòng cháy chữa cháy.
Thì không hiểu là khi mà xảy ra cháy nhà, chết người, hủy hoại tài sản của công dân thì cái trách nhiệm ấy thuộc về đâu?
Các cái khu dân cư cũ ấy, mật độ thì.
Nhà cửa rất là đông, dân cư rất là đông.
Mà là cải tạo rồi cơi nới rồi thì dây điện các thứ là cũng rất là chằng chịt.
Mà đi vào những cái khu này phải nói là vào ngõ rồi là ngách.
Cho nên những cái khu này tôi thấy là nếu mà cháy thì đúng là thoát cũng khó.
Mà lực lượng cũng như phương tiện là cũng không thể nào tiếp cận được.
Cải tạo như thế nào.
Và có phương án nếu mà cháy ở những khu này thì vấn đề sử dụng lực lượng và trang thiết bị thế nào.
Chúng ta đang chuyển một cái giai đoạn.
Là chúng ta đang hình thành các đô thị và rõ ràng công tác phòng cháy chữa cháy.
Nó được phải nhìn nhận ở góc độ khác chứ không thể được là như ngày hôm qua.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, bên cạnh việc thực hiện nhiều giải pháp hiệu quả.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới như nâng cao tuyên truyền.
Nghiên cứu đường băng cắt lửa tại các khu có diện tích cây xanh lớn.
Các cơ quan cũng cần nghiên cứu giải pháp chữa cháy hiệu quả.
Tại các khu đô thị, ngõ ngách và hẻm như phương tiện chữa cháy trên không.